Sự ra đi đột ngột của cựu Thủ tướng Abe Shinzo đã làm cho lãnh đạo và nhân dân không chỉ của đất nước Nhật Bản mà còn cả thế giới vẫn chưa khỏi bàng hoàng.
Một ngày sau khi ông Abe qua đời, hàng dài người dân đã tới hiện trường đặt vòng hoa tưởng nhớ về ông.
Hơn 100 người vẫn đang xếp hàng để đặt hoa lên chiếc bàn có di ảnh của cựu Thủ tướng Abe.
Trong khi rất nhiều người dân vẫn đang trên đường đến hiện trường vụ tấn công để bày tỏ sự tiếc thương với nhà lãnh đạo tại vị lâu nhất ở Nhật Bản.
Dự kiến lễ thắp nến tưởng nhớ ông Abe sẽ được tổ chức vào ngày 11 tháng 7 và tang lễ sẽ diễn ra trong ngày 12 tháng 7.
Hiện chưa có thông tin về lễ tưởng niệm chính thức.
Tôi thật sự bị sốc. Tên con trai tôi là Masakuni, trong đó Kuni tượng trưng cho đất nước tươi đẹp do ông Abe xây dựng.
Vì vậy tôi đến đây để.
Bày tỏ lòng biết ơn đối với cựu Thủ tướng Abe và tôi muốn kể cho con tôi nghe về vị lãnh đạo kính mến này.
Ông ấy là người giữ cương vị thủ tướng lâu nhất trong lịch sử Nhật Bản.
Tôi nghĩ ông ấy đã chữa khỏi bệnh nên tôi kỳ vọng ông ấy có thể ra tranh cử trong cuộc bầu cử tiếp theo.
Ông ấy mới 67 tuổi và còn rất nhiều việc phải làm với tư cách là một chính trị gia. Tôi thực sự cảm thấy rất buồn.
sáng sớm nay ngày chín tháng bảy

Chở phu nhân của cố thủ tướng Abe, bà Aki, được cho là có chở theo cả thi hài của chính trị gia này, đã rời bệnh viện Kashihara, miền Tây Nhật Bản, nơi ông được điều trị.
Trưa cùng ngày, thi hài ông đã về tới thủ đô Tokyo.
Trước đó, cựu Thủ tướng Abe 67 tuổi đã bị bắn từ phía sau vào khoảng 11 giờ 30 phút ngày 8 tháng 7 theo giờ Tokyo.
Ông đã ngã gục xuống đất sau hai tiếng súng, sau đó được đưa tới bệnh viện trong trạng thái không có dấu hiệu của sự sống.
Chính trị gia này đã qua đời vào lúc 17 h.
Ba phút cùng ngày. Theo bác sĩ, ông Abe có hai vết thương do súng bắn ở cổ và bị vỡ mạch máu tim.
Các nhân viên y tế không thể cầm máu cho ông. Vì thế, nguyên nhân tử vong dường như là do mất máu.